Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa có quyết định xử phạt vi phạm hành chính chủ cơ sở dạy thêm tiếng Anh Trẻ Trâu.
Ở số 75 đường Hùng Vương, phường Tự An do vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Cơ sở dạy thêm tiếng Anh này do ông Trần Xuân Hiệp làm chủ, mặc dù trước đó tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản chỉ đạo không tụ tập quá 30 người để phòng chống dịch.
Tuy nhiên, sáng ngày 22 tháng 5, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Tự An tiến hành kiểm tra thì phát hiện trong cơ sở này có hơn 100 em học sinh.
Rất nhiều em và chủ cơ sở không đeo khẩu trang tụ tập trong căn phòng chưa đầy 100 m.
Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định xử phạt ông Trần Xuân Hiệp 15 triệu đồng.